Trong ngày 24 tháng 9, tại thành phố Đà Lạt, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tập huấn nghiệp vụ công tác thi đua khen thưởng cho gần 500 cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân 64 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Tại hội nghị, Bộ Công an nhấn mạnh trong tổ chức phong trào thi đua, các học viên cần nắm vững và triển khai thực hiện tốt 5 bước theo quy định tại thông tư số 12 của Bộ, bảo đảm thiết thực, tránh phô trương, hình thức, cần lưu ý khâu kiểm tra đánh giá phục vụ cho tổng kết.
Bình xét thi đua bảo đảm chính xác, khách quan, xứng đáng, nhất là đối với cán bộ, chiến sĩ trực tiếp chiến đấu, công tác, học tập, lao động ở cơ sở.